Đức Trung ra khỏi Đảng. Chuyển sang thông tin khác, chiều nay ngày 17 tháng 12, Bộ Ngoại giao đã tổ chức buổi họp báo thường kỳ dưới sự chủ trì của người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng.
Liên quan tới việc Việt Nam bị Bộ Tài chính Mỹ xác định là thao túng tiền tệ trong báo cáo tháng 12 năm 2020 về chính sách kinh tế vĩ mô và ngoại hối của các đối tác thương mại lớn của Mỹ, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng khẳng định.
Trong 25 năm qua, đặc biệt là từ khi thiết lập quan hệ đối tác.
Toàn diện thì quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ đã chứng kiến những bước phát triển mạnh mẽ trên nhiều lĩnh vực, trong đó có kinh tế, thương mại và đầu tư.
Việt Nam cũng đặc biệt coi trọng quan hệ kinh tế, thương mại với Hoa Kỳ, thực hiện nghiêm túc các cam kết cấp cao, thỏa thuận thương mại giữa hai nước cũng như các cam kết thương mại đa phương khác.
Việt Nam cũng duy trì đối thoại và tham vấn trên tinh thần xây dựng với phía Hoa Kỳ để xử lý các vấn đề vướng mắc trong quan hệ kinh tế, thương mại song phương.
Theo hướng bền vững và hài hòa lợi ích của cả hai bên.
Đối với câu hỏi về việc 21 sinh viên Việt Nam đang du học tại Hàn Quốc bị mắc COVID-19, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng cho biết.
Ngay sau khi nhận được thông tin về vụ việc thì Đại sứ quán Việt Nam tại Seoul, Hàn Quốc đã chủ động liên hệ với các cơ quan chức năng Hàn Quốc.
Yêu cầu cung cấp thông tin cụ thể, có biện pháp cách ly, điều trị tích cực, đảm bảo sức khỏe an toàn cho các sinh viên nói trên. Hiện nay.
Các sinh viên nói trên thì đang được chăm sóc tốt và tình trạng sức khỏe ổn định.
Đại sứ quán Việt Nam tại Hàn Quốc cũng giữ liên lạc thường xuyên với các sinh viên Việt Nam và sẵn sàng có các cái biện pháp bảo hộ trong trường hợp cần thiết.
Cũng tại buổi họp báo, người phát ngôn Bộ Ngoại giao đã thông báo về hoạt động của lãnh đạo Đảng và Nhà nước ta trong thời gian tới. Thưa quý vị, dự thảo các văn kiện trình Đại hội Đảng 13 xác định mục tiêu tổng quát đến năm 2045 là Việt Nam trở
Những nỗ lực chống độc quyền gần đây có thể coi là bước đi tích cực của chính phủ các nước nhằm lấy lại quyền lực của mình.
Việc thiết lập những quy định mới, cụ thể hơn về thị trường công nghệ sẽ giúp mang lại cảm giác an tâm cho các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Mở rộng cơ hội cho các công ty mới nổi thâm nhập vào thị trường, cũng như cho phép người tiêu dùng có thêm nhiều lựa chọn và sự kiểm soát tốt hơn.
Bản cho biết Thủ tướng Suga sẽ tham dự một cuộc họp khẩn cấp với các bộ và cơ quan liên quan vào chiều thứ Năm.
Một cơn bão tuyết di chuyển dọc bờ đông nước Mỹ hôm 16 tháng 12 đã làm gián đoạn hoạt động giao thông ở nhiều bang và khiến cho nhiều học sinh phải nghỉ học.
Những khu vực chịu ảnh hưởng là thành phố New York, Maryland, Virginia, Tây Virginia và Pennsylvania, nơi tập trung dân cư đông đúc lên tới hơn 50 triệu người.
Tuyết rơi dài nhất tới 60 cm ở phía đông bang Pennsylvania tới dãy núi Catskill của New York.
Các quan chức địa phương kêu gọi người dân nên ở nhà và nếu có việc thì tránh dùng ô tô cá nhân để di chuyển.
Tổ chức nghiên cứu vũ trụ của Ấn Độ hôm nay đã phóng thành công một vệ tinh liên lạc CMS-01 bằng tên lửa đẩy PSLV-C50.
Vệ tinh của Ấn Độ được phóng vào lúc 15 giờ 41 phút giờ địa phương ngày hôm nay từ bệ phóng tại trung tâm vệ tinh Satish Dhawan ở miền nam nước này.
CMS-01 là vệ tinh liên lạc nhằm cung cấp các dịch vụ băng tần Extended C.
Của phổ tần số vô tuyến. Nó là vệ tinh liên lạc thứ 42 của Ấn Độ và đây là lần phóng thứ 22 của hệ thống tên lửa đẩy PSLV C50.
Thay vì mua một cây thông Noel và sau đó vứt đi thì khi hết kỳ nghỉ lễ, nhiều người mua sắm ở Anh đang chọn một cách, đó là thuê một cây để bày lễ và sau đó trả lại cửa hàng để họ tiếp tục chăm sóc và tái sử dụng cho năm sau.
của phổ tần số vô tuyến nó là vệ tinh liên lạc thứ bốn mươi hai của ấn độ và đây là lần phóng thứ hai mươi hai của hệ thống tên lửa đẩy pslvc năm mươi
Trực tuyến Christmas on the Hill, nghĩa là Giáng sinh trên đồi ở Anh, chuyên bán các loại cây và hoa chơi được lâu năm cho biết.
Năm nay họ đã phân loại những cây thông cho thuê có thể sống và phát triển tiếp ở trong chậu.
Cửa hàng này khẳng định có đến 7 triệu cây thông Noel bị đổ ra bãi rác mỗi năm tại Anh, như vậy rất lãng phí.
Vậy nên họ nhập những cây thông trồng trong chậu từ khi còn là cây con và chúng sẽ ở trong chậu suốt vòng đời.
Vì không bị đánh ra khỏi chậu nên rễ cây không bị tổn thương.
Khi người dùng trả lại cây sau dịp lễ, những cây thông này sẽ được cho lại vào chậu để giữ chúng gần gũi với môi trường tự nhiên.